Từ tối ngày 26 tháng 10, hàng nghìn con cá loại to chết bất thường, nổi trắng hồ Linh Đàm thuộc phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, dạt vào bờ hồ khiến người dân hoang mang.
Cho đến thời điểm 23 giờ, lượng cá chết tiếp tục sạt vào bờ vẫn không ngừng tăng lên.
Ở phía mặt nước cách bờ vài trăm mét, xác cá vẫn nổi lên và bị gió đẩy tới.
Theo quan sát của phóng viên, đoạn bờ kè của Hồ Linh Đàm, đoạn chạy qua khu biệt thự số 5 trắng xóa xác cá với nhiều chủng loại như cá mè, cá trôi, cá chấm, cá chim, cá chép, vược.
Các cá thể cá này đều rất lớn, có con nặng tới 5 đến 6 kg.
Đáng chú ý, ngay khi hiện tượng cá chết được phát hiện, tại khu vực bất ngờ xuất hiện một nhóm khoảng 7-8 người đàn ông đi xe máy, chở theo thùng tôn cùng nhiều bao tải lưới.
Những người này nhanh chóng thu gom xác cá rồi trở đi.
Và cho biết thêm.
Chủ hồ thuê họ vớt chở cá về, mục đích là sử dụng cá chết làm phân.